Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính tới 18 h ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 16 ca mắc mới COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 11 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 16 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 10 ca tại Đà Nẵng, 4 ca tại Quảng Nam, 2 ca tại Quảng Trị.
Có thêm một bệnh nhân tử vong vì suy tim trên nền bệnh lý nặng và covid mười chín.
Trong 863 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 11 tháng 8, đã có số ca điều trị khỏi là 399 ca.
Số ca còn đang điều trị là 448 ca, số ca tử vong là 16 ca.
Ca tử vong thứ 16 là bệnh nhân 832, là nam, 37 tuổi, địa chỉ Hướng Hóa, Quảng Trị.
Chẩn đoán tử vong, viêm phổi nặng do COVID-19 trên bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 1.
Suy kiệt dài ngày, suy tim.
Tổng số người tiếp.
Gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 165.983 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 5.628 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 27.472 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 132.883 người.